Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam cho biết, một tàu câu mực của ngư dân huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam khi đang hành nghề ở khu vực biển Trường Sa thì bị chìm, 14 ngư dân đã mất tích.
Vào khoảng 19 giờ 30 phút tối ngày 16 tháng 10, tàu cá QNA 90129 TS do ông Lương Văn Viên, sinh năm 1976, trú tại Tam Giang, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam làm thuyền trưởng, hành nghề câu mực.
Trên tàu có 54 lao động đang hoạt động cách mũi An Hòa, tỉnh Quảng Nam khoảng 370 hải lý về hướng Đông Nam, cách đảo Song Tử Tây Trường Sa khoảng 70 hải lý về hướng Bắc Đông Bắc thì bị lốc xoáy làm chìm tàu.
Tàu cá QNA 90039 TS hoạt động gần khu vực tàu chìm đã vớt được 40 thuyền viên trên tàu QNA 90129 TS. Hiện 14 ngư dân vẫn đang mất tích.
Tàu QNA 90039 TS đang tổ chức tìm kiếm và kêu gọi các tàu cá hoạt động gần khu vực hỗ trợ tìm kiếm.
Đến sáng ngày 17 tháng 10, tàu cá hoạt động gần đó đã tìm được một thi thể trong số 14 người mất tích.
Ngoài ra, vào lúc 1 giờ sáng ngày 17 tháng 10, tàu cá QNA 90927 TS đang hoạt động cũng bị sóng đánh chìm.
Tàu cá QNA 91782 TS hoạt động gần khu vực tàu chìm đã vớt được 38 thuyền viên trên tàu QNA 90927 TS, hiện vẫn còn một ngư dân trú tại huyện Núi Thành mất tích.